Kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 là kỳ họp giữa năm 2020 và cũng là năm thứ 5 của nhiệm kỳ.
Bên cạnh việc tập trung cho công tác giám sát tối cao, xem xét và quyết định nhiều vấn đề quan trọng Quốc hội.
Cũng dành nhiều thời gian cho công tác xây dựng pháp luật hiện hành.
Sau khi Đảng, Chính phủ có những chỉ đạo thực hiện thành công công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì kỳ họp lần này diễn ra với sự mong đợi của cử tri cả nước về công tác lập pháp.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Kỳ họp thứ 9 này sẽ dành 10 ngày cho công tác xây dựng pháp luật, 10 dự án luật, 5 dự thảo nghị quyết.
Và cho ý kiến đối với 6 dự án luật khác sẽ được Quốc hội xem xét thông qua.
Một trong số đó là luật phòng chống xâm hại trẻ em được nhiều cử tri theo dõi và kỳ vọng.
Bạo hành hoặc lạm dụng trẻ em hiện nay thì đang diễn ra rất là nhiều và có chiều hướng là gia tăng.
Thì tôi nghĩ là trong cái cuộc họp thì Quốc hội có thể bàn bạc và đưa ra những cái giải pháp.
Đưa ra những hình phạt.
Mang tính chất răn đe cao để hạn chế được những cái sự việc sẽ xảy ra tiếp theo.
Đặc biệt là quan tâm đến cái thế hệ tương lai.
Và tôi biết là đặt rất nhiều cái hy vọng và cái mong muốn là sửa đổi, bổ sung, nâng cao cái chế tài.
Cái luật là chống xâm hại trẻ em.
Bây giờ chúng ta không nói chuyện phòng nữa mà là phải chống.
Tôi mong và tin rằng là Quốc hội sẽ quan tâm chỉ đạo sâu sát hơn.
Cho các cái luật sửa đổi bổ sung đó nó có cái tác dụng thiết thực trong cuộc sống, cũng như cái nghị định 100 vừa rồi.
Hoặc là cũng như quyết liệt như cái đại dịch Covid vừa rồi.
Về phương diện phát triển kinh tế, Quốc hội cũng sẽ xem xét báo cáo kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Trong đó có các giải pháp ứng phó và phương án phát triển kinh tế xã hội sau những thiệt hại về kinh tế do dịch bệnh gây ra.
Đây cũng là vấn đề cử tri hết sức mong đợi.
Các doanh nghiệp kỳ vọng rất là nhiều vào cái việc làm sao là Quốc hội có những cái quyết sách, nhất là những cái chủ trương về những cái đầu tư công.
Chính ở đây là xin hỗ trợ bằng cái cơ chế chính sách và cái hành động của chính phủ cũng như lãnh đạo các cấp tỉnh, bộ ngành và các sở ngành địa phương.
Để làm sao cho các doanh nghiệp cải cách nhà hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh tốt nhất để tiết giảm cái thời gian để các doanh nghiệp làm thủ tục, để có những cái cơ hội đầu tư coi như là.
Đỡ bị phiền hà gây khó khăn, nhũng nhiễu, trì trệ để mất những cơ hội kinh doanh của các doanh nghiệp.
Có thể nói, đây là cơ hội cho Việt Nam khẳng định những quyết sách đúng đắn trong thời gian qua.
Những kỳ vọng, sự tin tưởng của cử tri cũng là những động lực để các cấp, các ngành hoàn thiện nhiệm vụ được nhân dân giao phó.